Và mở đầu sẽ là thông tin liên quan đến vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế và các đơn vị liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định truy nã đối với bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Căn cứ quyết định khởi tố bị can của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đối với Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Đồng thời xác minh bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã bỏ trốn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã đối với bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn vi phạm tội danh.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đã trốn vào ngày 19 tháng 6 năm 2021.
Chỗ ở trước khi trốn.
Căn hộ 1709 1710.
Trung cư Pacific Black.
Số 83B phố Lý Thường Kiệt.
Phường Trần Hưng Đạo.
Quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay người đang bị truy nã đến cơ quan công an.
Viện kiểm sát hoặc Ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã.
Phải báo ngay cho điều tra viên Nguyễn Anh Hào.
Địa chỉ cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Số 47 Phạm Văn Đồng.
Phường Mai Dịch.
Quận Cầu Giấy.
Thành phố Hà Nội.
Số điện thoại 0916.
Tiếp theo là thông tin mới liên quan đến vụ việc ở tỉnh thất Bồng Lai.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An.
Đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Cao Thị Cúc.
Là chủ của khu đất tỉnh thất Bồng Lai.
Về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Vi phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Liên quan vụ Tịnh thất Bồng Lai.
Trước đó, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An.
Đã khởi tố bắt tạm giam ba bị can.
Là Lê Thanh Nhất Nguyên.
Sinh năm 1991.
Lê Thanh Tùng Dương.
Sinh năm 1995.
Lê Thanh Hoàn Nguyên.
Sinh năm 1990.
Bị can Lê Tùng Vân được tại ngoại.
Để điều tra tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Vụ án này được phơi lộ từ việc.
Các cơ quan của tỉnh Long An nhận được nhiều đơn tố cáo.
Của tổ chức cá nhân.
Về hành vi sai phạm của một số trường hợp.
Sinh sống tại hộ của bà Cao Thị Cúc.
Nơi tự xưng là tỉnh thất Bồng Lai.
Sau đó đổi tên thành Thiền A bên bờ vũ trụ.
Hiện vụ án đang được.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An.
Tiếp tục điều tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Sau khi đâm chết người ở tỉnh Bình Thuận.
Đối tượng điều khiển xe đã bỏ trốn.
Vào thành phố Hồ Chí Minh rồi ra công an đầu thú.
Vào tối ngày hôm qua.
Công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận cho biết.
Đối tượng Phạm Văn Nam sinh năm 1979.
Ngụ tại tỉnh Ninh Bình.
Đã đến công an thành phố Phan Thiết khai nhận hành vi.
Điều khiển ô tô đâm chết.
Người tại khu vực bờ kè.
Đường Phạm Văn Đồng, thành phố Phan Thiết.
Trước đó vào khoảng 0 giờ 15 phút.
ngày mười hai tháng năm
Một nhóm người xảy ra mâu thuẫn trước quán nhậu.
Từ cuộc điện thoại cầu cứu.
Của cô gái bị khống chế giam giữ.
Và bị đánh đập.
lực lượng cảnh sát một trăm mười ba công an tỉnh quảng ngãi
Đã khẩn trương giải cứu cô gái.
Và bắt giữ được đối tượng hành hung.
Chiều ngày 12 tháng 5.
Cảnh sát 113 thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Quảng Ngãi.
Tiếp nhận cuộc điện thoại của một thiếu nữ.
Khóc lóc cầu cứu.
Theo thiếu nữ này cho biết.
Bị một đối tượng khống chế 2 ngày.
Và bị đánh đập dã man.
Cuộc điện thoại bị cúp đột ngột.
Gây khó khăn cho việc tìm kiếm nạn nhân.
Công tác đã chia ra làm nhiều mũi.
Kết hợp với quần chúng nhân dân ở đó.
Là tìm kiếm những ngôi nhà khả nghi xung quanh.
Và qua quá trình tìm kiếm đó.
Đã phát hiện được tiếng kêu cứu của một cô gái.
Và tổ công tác đã kịp thời.
Giải cứu cô gái đó.
Trong tình trạng là bị đa chấn thương.
Rất là nhiều.
Và bắt giữ đối tượng.
Tại nhà đối tượng đang giam giữ cô gái.
Và qua lời khai ban đầu cô gái.
Thì cô cũng nói rằng.
Đã bị đối tượng giam giữ.
Tại nhà 2 ngày và đánh đập rất dã man.
Tổ công tác kịp thời giải cứu.
Và bắt giữ đối tượng Nguyễn Thái Cường.
Tuổi ở thôn 2 xã Nghĩa Dõng.
thành phố Quảng Ngãi.
Đưa về trụ sở công an xã Nghĩa Dõng.
Để điều tra làm rõ.
Để tra tấn hành hạ em. Dạ thi đó.
Bắt nhốt em rồi.
Đè người em lại vậy xong rồi.
Lấy tay đấm mặt em.
Đấm vào đầu em.
Đi nhiều lần.
Để cắt tóc em.
Ảnh đòi lấy dao rạch mặt em nữa.
Sau khi quen nhau.
Nguyễn Thái Cường đưa cô gái này.
Về nhà ở xã Nghĩa Dõng.
Sinh sống như vợ chồng.
Tuy nhiên do ghen tuông.
Cường đã có hành vi khống chế.
Đánh đập chị này gây thương tích.
Dạ thì trong lúc nóng giận xong thì em có nóng quá.
Em có đánh gây thương tích.
Thật sự là em hối hận về cái hành động của mình.
Hiện công an xã Nghĩa Dõng.
Phối hợp đơn vị chức năng.
Tiếp tục điều tra vụ việc.
Xử lý nghiêm hành vi của Nguyễn Thái Cường.
Trước pháp luật.
Sau 2 ngày xét xử vào nghị án.
vào chiều ngày mười hai tháng năm
Tòa nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Tuyên án 7 bị cáo tham gia đánh nhau.
Về hai tội giết người và gây dối trật tự công cộng.
Theo nội dung cáo trạng.
nói chẳng vào khoảng hai mươi h ngày hai mươi bốn tháng sáu
Do mâu thuẫn nên nhóm của Hiểu, Toàn, Đăng.
Với nhóm của Phú, Tính và Khanh.
Đã xảy ra đánh nhau.
Khiến một người bị thương, một người tử vong.
Tòa án nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Thái Đăng.
Huỳnh Thanh Toàn và Huỳnh Thanh Hiểu.
Cùng chú tại huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Với tổng mức án là 34 năm 6 tháng tù.
Về tội giết người.
Các bị cáo Nguyễn Hoàng Phú, Trần Hoài Thương.
Võ Quang Thiện Tín.
Mức án từ 1 năm 6 tháng đến 2 năm 6 tháng tù.
Nhưng cho hưởng án treo.
Và Phan Trí Khanh sinh năm 2004.
Trú tại huyện Châu Thành.
Trú tại huyện Châu Thành A.
9 tháng cải tạo không giam giữ về tội gây dối trật tự công cộng.
Rút ngắn thời gian và thủ tục cho vay.
Lãi suất tính toán riêng.
Không ghi trong các hợp đồng vay tiền.
Mọi giao dịch đều sử dụng qua tài khoản ngân hàng.
Hoặc là các ví điện tử.
Và đây chính là cách thức mà các đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Sử dụng trong các giao dịch trái pháp luật.
Nhằm đối phó với lực lượng chức năng.
Thêm vào đó thì nhiều nạn nhân do nhận thức còn hạn chế.
Và bị các đối tượng đe dọa.
Trong quá trình vay vốn.
Nên đã không tố cáo các hành vi vi phạm.
Điều này khiến cho nhiều đường dây tín dụng đen.
Vẫn còn đất sống, nhất là tại các vùng quê.
Sau đây là ghi nhận tại Nghệ An.
Từ cuối tháng 4 năm hai nghìn.
Cho đến ngày mười tháng 5 năm hai nghìn.
Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Đã liên tiếp bắt 11 vụ.
Đối tượng về hành vi cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự.
Quá trình đấu tranh, cơ quan chức năng xác định.
từ giữa năm hai nghìn hai mươi một
Đến thời điểm bị bắt giữ.
Các đối tượng đã tiến hành cho nhiều người dân.
Vay với tổng số tiền khoảng 30 tỷ đồng.
Lãi suất cho vay là từ một trăm linh.
Thu lợi bất chính hơn 8 tỷ đồng.
Trước đây là tôi cho vay ba người.
Tổng số tiền hơn 100 triệu.
Với lãi suất 3.000.
Triệu trên ngày.
Thì tôi cứ nghĩ rằng.
Cho hộ vay.
Mình lấy đùm lại.
Hỗ trợ lại.
Họ đến nhà họ vay lên mình.
Họ vay rồi họ sẽ trả.
Tôi không nghĩ là dính vào pháp luật.
Nhưng hiện giờ tôi biết đâu.
Lấy lông thêm một đồng.
Thì trang trại.
Tôi có cho một người.
Vay là 100 triệu.
Lãi suất là.
Để đối phó với cơ quan chức năng.
Các đối tượng thường rút ngắn thời gian.
Thủ tục cho vay.
Lãi suất tính toán riêng.
Không ghi trong các hợp đồng vay tiền.
Mọi giao dịch đều sử dụng qua tài khoản ngân hàng.
Hoặc các ví điện tử.
Nhiều đối tượng còn đe dọa người dân.
Nếu tố cáo việc làm vi phạm pháp luật của chúng.
Các đối tượng cho vay.
Lại nặng thường.
Núp dưới bóng.
Các công ty hỗ trợ dịch vụ tài chính.
Dịch vụ cầm đồ.
Cho vay với thủ tục rất nhanh gọn.
Lãi suất thì thỏa thuận riêng.
Không ghi trong các hợp đồng vay vốn.
Cái thứ hai là.
Một số bộ phận người dân.
Do nhận thức pháp luật còn hạn chế.
Rồi là bị các đối tượng đe dọa.
Trong quá trình mà vay vốn.
Dẫn đến là không tố cáo các đối tượng cho vay.
Trong quá trình điều tra gặp một số khó khăn.
Thứ ba là.
Hiện chế tài xử lý.
Đối với tội phạm và vi phạm hoạt động liên quan đến.
Cho vay lãi nặng còn nhẹ.
Không đủ sức răn đe.
Để cho đối tượng lợi dụng hoạt động phạm tội.
Hiện công an tỉnh Nghệ An đang chỉ đạo.
Công an các đơn vị địa phương tăng cường.
Ra soát nắm tình hình.
Quyết tâm ngăn chặn tín dụng đen.
Ngay từ khi mới manh nha hoạt động trở lại.
Lực lượng công an kêu gọi người dân.
Cần nâng cao cảnh giác khi tiến hành các hoạt động vay vốn.
Đồng thời dũng cảm tố cáo hành vi.
Vi phạm pháp luật trong hoạt động cho vay.
Bản tin 113 online trưa ngày hôm nay.
Xin được kết thúc tại đây.
Và chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục.
Với tiểu mục Sức khỏe 365 sau một ít phút.